Cảnh sát Hoàng gia Thái Lan ngày 4 tháng 10 cho biết, nghi phạm mặc áo sơ mi màu xanh liên quan tới vụ đánh bom tại bến cảng Sathorn ở thủ đô Bangkok hồi tháng 8 vừa qua đã lợi dụng biên giới miền Nam giữa Thái Lan và Malaysia để trốn thoát.

Cảnh sát Thái Lan đang đề nghị Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế hỗ trợ truy tìm các nghi phạm liên quan tới vụ đánh bom đang trốn chạy ở nước ngoài.